Thưa quý vị, liên quan đến thông tin trên mạng xã hội về việc một luật sư bị hành hung.
Tại trụ sở phòng cảnh sát hình sự, Công an tp Hcm cho biết ngay sau khi tiếp nhận được thông tin.
Lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra, xác minh và bước đầu.
Công an xác định không có sự việc như trên Facebook Nguyễn Thị Hoài Thương đã đăng tải.
Tại văn phòng làm việc của cơ quan cảnh sát điều tra, ông Lê Hoàng Tùng và bà Nguyễn Thị Hoài Thương.
Là hai luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của một người phụ nữ đang bị tố giác lừa đảo.
Chiếm đoạt hơn 4 tỷ đồng.
Trong quá trình lấy lời khai của người phụ nữ này, điều tra viên đã giải thích rõ quyền và lợi ích.
Của người bị tố giác. Lúc này luật sư Tùng vẫn có hành vi cản trở việc ghi lời khai của điều tra viên.
Có lời nói lớn tiếng ồn ào gây mất trật tự tại phòng làm việc. Dù đã bị nhắc nhở nhiều lần.
Do đó, điều tra viên đã hai lần yêu cầu luật sư Lê Hoàng Tùng ra khỏi phòng, không tiếp tục tham gia làm việc.
Nhưng luật sư Tùng cố tình không chấp hành, tỏ thái độ thách thức.
Trong quá trình mời ông Tùng ra khỏi phòng làm việc, ông Tùng đã trượt ngã, không có việc điều tra viên đánh ông Tùng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã lập biên bản sự việc, tiếp xúc và đề nghị ông Lê Hoàng Tùng.
Nếu trong quá trình làm việc với điều tra viên có vấn đề cần phản ánh thì có quyền viết đơn khiếu nại.
Sau đó phòng cảnh sát hình sự đã có biên bản tiếp xúc ghi nhận ý kiến, làm thủ tục tiếp nhận.
Và chuyển đơn của ông Lê Hoàng Tùng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm để giải quyết theo quy định.
Trong khi vụ việc đang được thụ lý điều tra xử lý theo quy định, thì bà Nguyễn Thị Hoài Thương và một số trang mạng xã hội.
Đã đăng tải thông tin chưa kiểm chứng liên quan vụ việc trên, gây ảnh hưởng sâu đến hình ảnh uy tín của lực lượng công an thành phố.
Hiện công an tp hcm tiếp tục điều tra xác minh xử lý.